Vì một mùa xuân bình yên cho mọi người mọi nhà đang gần đến.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai kế hoạch bố trí lực lượng tuần tra, kiểm soát hỗn hợp.
Gọi tắt là tổ công tác 363.
Đây là lực lượng tinh nhuệ mũi nhọn để đấu tranh trực tiếp với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm trên đường phố.
Tổ công tác 363 được hình thành từ lực lượng của ba đơn vị gồm cảnh sát hình sự.
Cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông và được triển khai theo hai cấp, thành phố và quận huyện.
Tổ này sẽ thường xuyên tuần tra kiểm soát cơ động, kết hợp kiểm soát chốt chặn.
Tuần tra bộ tại các tuyến khu vực trọng điểm phức tạp và an ninh trật tự.
Các địa điểm tập trung đông người trên địa bàn thành phố.
Mục tiêu chính là trấn áp các loại tội phạm và có thể xử lý một số cái vi phạm hành chính khác.
Nhưng mà cái mục tiêu chính của cái tổ công tác này là đấu tranh trấn áp với tội phạm.
Nhất là các tội phạm trên đường phố.
Bên cạnh đó, tổ 363 cũng mạnh tay xử lý các thanh thiếu niên sử dụng phân khối.
Lớn, vi phạm trật tự an toàn giao thông, đối tượng sử dụng xe thay đổi cấu thành chủng loại.
Sử dụng biển số giả, các đối tượng tụ tập chạy xe gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Tuyến đường để tổ này hoạt động tuần tra kiểm soát được thay đổi linh hoạt theo từng thời điểm.
Đặc biệt là sẽ không cố định tuyến và khu vực mà là tuyến khu vực này sẽ được linh động.
Và linh hoạt theo từng thời điểm và những khu vực trọng điểm phức tạp sẽ được công an thành phố.
Chỉ đạo cho tổ này linh hoạt và triển khai. Và chúng tôi mong muốn là khi kế hoạch này được triển khai.
Thì người dân thành phố sẽ đồng tình ủng hộ và tạo điều kiện tốt nhất cho tổ chúng tôi hoạt động.
Để người dân thành phố chúng ta có một cái Tết và thời gian tới luôn được an toàn.
Vừa an toàn giao thông mà cái tình hình tội phạm được kéo giảm.
Thì lực lượng trung đoàn cảnh sát cơ động trang bị đảm bảo đầy đủ các phương tiện.
Các công cụ hỗ trợ và phương tiện chiến đấu. Tùy tình hình, chúng tôi sẽ có biện pháp.
Trước mắt là chủ yếu là vận động thuyết phục nếu như đối tượng vi phạm pháp luật.
Ngoan cố, manh động, chúng tôi sẽ sẵn sàng trấn áp, đảm bảo an toàn về người và đúng pháp luật.
Việc bố trí các tổ tuần tra kiểm soát sẽ giúp công an tp hcm chủ động.
Và đạt hiệu quả hơn trong việc phòng ngừa tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Đặc biệt là trong đợt cao điểm cuối năm.